Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại phân xưởng khai thác số 7, công ty than Quang Hanh TKV.
Nằm trên địa bàn thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra sự cố làm 3 công nhân thiệt mạng, một công nhân bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng các sở ngành, đơn vị liên quan đã đến hiện trường.
Phối hợp với lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam chỉ đạo các lực lượng triển khai công tác cứu hộ.
Cho đến chiều tối cùng ngày, công tác tìm kiếm cứu nạn kết thúc. Nạn nhân bị thương đang được chăm sóc.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả. Trước mắt, tỉnh Quảng Ninh, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Và Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã có những hỗ trợ về mặt vật chất đối với các nạn nhân.
Chủ tịch UBND tỉnh chỉ đạo điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Vào chiều ngày 12 tháng 5 tại khu vực xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên Đông và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đồng chủ trì.
Phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh bắt quả tang Sùng A Páo.
Và Sùng A Minh cùng chú tại huyện Mường Nhé khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án, các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoang Bao Lê, quốc tịch Trung Quốc.
Theo điều tra vào tháng 1 năm 2024, Lây cùng đồng bọn nhập cảnh vào Việt Nam với mục đích để trộm cắp tài sản.
Ngày 26 tháng 1, cả nhóm phát hiện.
Một người phụ nữ chú tỉnh Bình Dương đi ra từ một ngân hàng có cầm theo túi ni lông, bên trong có nhiều tiền mặt.
Các đối tượng đã đi theo và nhân lúc nạn nhân sơ hở đã đột nhập vào xe ô tô lấy trộm một túi ni lông đựng số tiền 1,5 tỷ đồng và một nhẫn vàng.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác minh truy bắt được đối tượng Hoàng Bao Lê và đang tiếp tục truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, theo dự kiến, ngày mai 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Sẽ mở phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng với 12 bị cáo.
Trong đại án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á, gọi tắt là Công ty Việt Á.
Trước đó, bị cáo Long bị cơ quan tố tụng quy kết nhận hàng chục tỷ đồng từ nhóm lãnh đạo công ty Việt Á.
Và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 18 năm tù tội nhận hối lộ.
Sau phiên sơ thẩm, ông Nguyễn Thanh Long, Phan Quốc Việt là tổng giám đốc công ty Việt Á.
Cùng hơn 10 bị cáo khác xin giảm hình phạt hoặc đổi từ án tù giam sang tù treo.
Để tăng cường kiểm soát, ngăn chặn kịp thời tác hại của việc sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về tăng cường quản lý loại sản phẩm này.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Y tế, Tài chính, Quốc phòng, Công an, Công thương, Giáo dục và Đào tạo.
Thông tin và Truyền thông.
Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó, với chức năng nhiệm vụ của mình, Bộ Công an tăng cường điều tra, nắm tình hình.
Xác lập các chuyên án đấu tranh, triệt phá các đường dây ổ nhóm buôn bán, pha trộn.
Chất cấm và dung dịch thuốc lá điện tử để xử lý nghiêm theo quy định.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chỉ đạo thực hiện vấn đề này.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc, tham mưu cho Phó Thủ tướng.
Chỉ đạo kiểm tra và xử lý các vấn đề phát sinh.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh cho biết vào lúc 15 giờ chiều qua ngày 13 tháng 5.
Tại lò chợ mức thuộc phân xưởng khai thác 7, công ty than Quang Hanh TKV.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh xảy ra sự cố làm 3 công nhân thiệt mạng.
Công nhân bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo UBND tỉnh Quảng Ninh.
Cùng các sở ngành đơn vị liên quan đến hiện trường.
Phối hợp với lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ triển khai công tác cứu hộ.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, công tác tìm kiếm cứu nạn kết thúc.
Người bị thương đang được chăm sóc y tế tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả.
Các nạn nhân tử vong được tập trung lo hậu sự.
Trước mắt tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 18 triệu đồng một người thiệt mạng.
Và 5 triệu đồng một người bị thương.
Với các trường hợp tử vong, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Hỗ trợ 20 triệu đồng một người, Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Hỗ trợ 20 triệu đồng một người.
Chủ tịch UBND tỉnh chỉ đạo điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, vụ sập tường do mưa lớn tại ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Thuộc địa bàn thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Vào đêm ngày 12 tháng 5 đã gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề.
Khi khiến tới ba.
Cháu nhỏ tử vong vì bị đất đá vùi lấp.
Sự việc đáng tiếc là lời cảnh báo cho người dân sinh sống.
Tại các khu vực có nền đất yếu, có nguy cơ sạt lở.
Cần thận trọng và có các phương án đề phòng, nhất là khi có mưa bão lớn.
Ngôi nhà xảy ra vụ việc nằm cạnh tỉnh lộ 414C.
Hướng từ xã Ba Trại đi xã Thuần Mỹ, huyện Ba Vì.
Nhiều đồ vật vương vãi, tàn hoang.
Đây là ngôi nhà ở xây tường gạch, mái lợp tôn.
Kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Bức tường đổ sập được xây bằng gạch dày 22 cm.
Nguyên nhân được xác định là do trên địa bàn xảy ra mưa to.
Lượng nước dồn về phía tường nhà, không có rãnh thoát nước phía ta luy dương.
Dẫn đến việc tường nhà, đất đổ vào phía trong khu vực các cháu đang vui chơi, gây tử vong.
Là nguyên nhân xảy ra vụ sạt lở thì chúng tôi đánh giá là đây là do cái việc là cái tường nhà này.
Nó đã bị áp lực của nước từ trên mái dồn xuống.
Vì phía trên là thuộc đất của nhà khác.
Thì người ta không xây dựng được cái hệ thống rãnh thoát nước cần thiết.
Nên là nó không thoát nước kịp thời.
Và nó cục bộ nó đã xảy ra cái việc là úng nước lại và nó đẩy cái tường đổ vào bên trong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã khẩn trương huy động máy móc, nhân lực.
Tới hiện trường cứu nạn.
Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 5, thi thể cả ba nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Theo người dân, vào thời điểm xảy ra vụ việc, ở khu vực xảy ra mưa rất to.
Đồng thời, một người dân chứng kiến vụ việc cũng kể lại.
Vào thời điểm xảy ra.
Người nhà của chủ cửa hàng đã chạy sang nhà hàng xóm kêu cứu.
Nhưng do bờ tường và lượng đất đổ xuống lớn.
Nên ba cháu nhỏ đã tử vong khi được tìm thấy. Toàn bộ cái khu tường của cái nhà là sập xuống thì thấy chú Việt là chồng chủ nhà đây này thì là đang bới bới để khóc bảo cứu con em với, con em trong này rồi. Chị thì thấy sập xuống, bắt đầu chị mới thì có một cháu là bị cái tấm bê tông nó đè lên chân thì là cái.
Được biết, ngôi nhà ở kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em mới được đưa vào hoạt động.
Ngay trong sáng nay, chính quyền địa phương cũng đã thăm hỏi, hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Sau khi vừa xảy ra thì sáng nay chúng tôi đã thành lập đoàn các đồng chí đại diện cho Đảng ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Mặt trận Tổ quốc cũng đã các ngành đoàn thể cũng đã đến thăm hỏi.
Động viên chia buồn với gia đình và cũng có.
Hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân là 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì cũng cho biết ngoài số tiền 25 triệu đồng hỗ trợ mỗi nạn nhân.
Các tổ chức đoàn thể trên địa bàn vẫn đang tiếp tục kêu gọi để thăm hỏi, động viên gia đình ba nạn nhân.
Cũng trong ngày hôm qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các cơ quan.
Đơn vị tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự cố đổ tường nêu trên.
Đồng thời ra soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa.
Không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Thấy nạn nhân là phó giám đốc công ty, gia đình có điều kiện nên bốn đối tượng bàn bạc bắt cóc để đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa.
Chú tỉnh Đồng Tháp về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tạm giữ hình sự Lý Minh Chánh, Nguyễn Quốc Thanh, chú thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Sau khi giả danh để liên hệ bị hại đến xem thiết kế nội thất cho căn nhà tại một khu dân cư ở ấp Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công, bắt giữ, uy hiếp tinh thần, lấy hết tài sản. Mẹ đâu?
Rồi đưa người này lên xe ô tô trở đến một căn nhà khác tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, tiếp tục giam giữ tại đây.
Sau đó các đối tượng sử dụng điện thoại của bị hại nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Lo sợ, gia đình nạn nhân đã chuyển cho chúng 44,5 triệu đồng.
Nhận được tin báo, ngày 12 tháng 5, cơ quan công an bắt được Nghĩa tại tỉnh Vĩnh Long, khai thác nhanh.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục khống chế tên Nguyên, giải cứu an toàn cho bị hại.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Hậu Giang bắt được Chánh và Thanh khi đang trên đường lẩn trốn.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Cụ thể vào chiều ngày 12 tháng 5 tại khu vực xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên Đông và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đồng chủ trì.
Phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh bắt quả tang Sùng A Páo và Sùng A Minh.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án, các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin.
Tổ chức đánh bạc với quy mô 2 tỷ đồng một ngày, 21 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Cầm đầu đường dây là Trịnh Công Chính, trú tại thành phố Vinh.
Do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, Chính đã nhận bán số lô số đề tại nhiều địa bàn thành phố Vinh.
Huyện Nghi Lộc, Đô Lương, đồng thời cung cấp đường link và tài khoản cho các chân rết.
Đối tượng trong đường dây bị bắt cùng với tang vật là 25 điện thoại di động, 10 thẻ ATM.
Hiện phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 5, tổ công tác tuần tra công an quận Hà Đông trong quá trình làm nhiệm vụ.
Phát hiện trên đoạn đường Trần Phú thuộc địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Có khoảng hơn 30 thanh thiếu niên điều khiển xe máy sử dụng hung khí là tuyếp sắt dài.
Gắn dao nhọn phóng nhanh theo hướng đường Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân.
Lực lượng công an đã khẩn trương huy động các tổ công tác xác minh, truy bắt, làm rõ sự việc.
Nhằm chấn áp và ngăn chặn ngay hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã xác minh và bắt giữ 26 đối tượng.
Thu giữ hai tuyếp sắt hàn dao phóng, hai kiếm và 13 xe máy các loại.
Nguyên nhân vụ việc trên là do mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên vào đêm ngày 8 tháng 5, dạng sáng ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng.
Đối với 6 đối tượng còn lại do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, Công an quận Hà Đông đã giáo dục.
Gian đe, bàn giao cho gia đình, thông báo đến nhà trường, chính quyền địa phương để quản lý giáo dục chờ xử lý.
Trong phần tiếp theo của chương trình, giá vàng miếng có dấu hiệu khó kiểm soát.
Chuyên gia nhận định nếu tình trạng này kéo dài.
Sẽ tác động xấu đến kinh tế.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị chính phủ thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội.
Thưa quý vị, tới thời điểm hiện tại.
Vàng đang được đánh giá là tài sản sinh.
Lời nhất những tháng đầu năm 2000.
Tuy nhiên, xét trên góc độ kinh tế vĩ mô.
Thì tình trạng giá vàng tăng đột biến sẽ làm tăng chi phí hàng hóa và lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp.
Cần nghiêm túc xem xét những bất cập trong công tác quản lý thị trường vàng là vấn đề nóng.
Cần được bàn luận và tháo gỡ ngay.
Đây là ý kiến chung của rất nhiều chuyên gia trong lĩnh vực tài chính kinh tế.
Trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội, nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Sẽ có những phân tích cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 13 tháng 5, tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần xem xét lại công tác quản lý.
Không thể để một thị trường vàng với giá vàng tăng giảm rất đột biến như hiện nay.
Tôi gọi là giá vàng nhảy múa vừa rồi.
Thì công tác quản lý thế nào?
Không lẽ cứ để nó nhảy múa thế?
Thị trường gì thì thị trường.
Nhưng mà không thể có cái thị trường nhảy múa kiểu đấy được.
Tôi chưa bao giờ thấy một cái thị trường mà giá vàng nó tăng giảm rất là đột biến như thế.
Tôi đề nghị cái này cũng phải rõ, đúng không?
Công tác quản lý nhà nước mình phải rõ.
Giải trình về nội dung này, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Phạm Thanh Hà cho biết.
Nguyên nhân là do giá vàng thế giới tăng cao và giá vàng trong nước phụ thuộc vào giá vàng thế giới.
Cùng với đó.
Nguồn cung trong nước hạn chế cũng khiến giá ở mức chênh lệch cao so với thế giới.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, việc loạn giá vàng trong nước thời gian qua thì có gây ra những tác động gì tới nền kinh tế của chúng ta?
Giá vàng mà tăng giảm thất thường.
Đặc biệt là chúng ta thấy cái giá trong nước nó tăng cao hơn rất nhiều so với giá vàng thế giới.
điều này tác động tiêu cực

Rất nhiều những cái yếu tố đến nền kinh tế.
Trước hết là cái nguy cơ về cái chuyện là nhập khẩu lậu vàng từ thế giới vào trong nước.
Và từ cái chỗ nhập khẩu lậu như thế dẫn đến cái chuyện là ngoại tệ sẽ bị chuyển ra bên ngoài.
Và điều đấy nó sẽ ảnh hưởng ngay đến cái việc là dự trữ ngoại tệ.
Đến cái việc là chúng ta kiểm soát về tỷ giá.
Và từ đấy nó dẫn đến cái chuyện là có thể phải kiểm soát lạm phát cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Yếu tố thứ hai.
Là khi giá vàng tăng thất thường như thế.
Thì cái xu thế người dân người ta lại chạy theo là mua vàng để đầu cơ.
Và như vậy thì tiền vốn đáng ra được đầu tư vào sản xuất kinh doanh thì bây giờ chuyển sang là đầu tư vào mua vàng dự trữ.
Và như vậy nó làm thâm hụt đi cái nguồn vốn về sản xuất kinh doanh.
Và đương nhiên những cái người mà có nhu cầu mua vàng thực sự.
Thì người ta sẽ phải chịu thiệt là khi phải mua vàng với một cái giá cao hơn giá thế giới rất nhiều lần. Vâng.
Chính phủ vừa có yêu cầu chỉ đạo khẩn về việc là kiểm tra, thanh tra cũng như là xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, đầu cơ và thao túng giá vàng.
Vậy thì quan sát diễn biến thị trường vàng trong thời gian vừa qua.
Thì theo ông có sai phạm nào đang xảy ra trong lĩnh vực này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ như thế là rất cần thiết và kịp thời trong cái bối cảnh hiện nay.
Vì cái giá vàng trong nước mà nó chênh lệch với thế giới như thế.
Thì cái nguy cơ về buôn lậu vàng là có xảy ra.
Và như vậy chúng ta phải kiểm soát chặt chẽ cái chuyện là buôn lậu.
Thứ hai là trong bối cảnh mà cái giá vàng nó biến động bất thường như thế.
Thì cũng có thể có những các yếu tố đầu cơ để trục lợi.
Đặc biệt là những người có các cái nguồn lực lớn, người ta có thể liên kết với nhau để đẩy cái giá vàng tăng lên.
Và như vậy thì cái đầu cơ trục lợi nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến cái ổn định kiểm soát của thị trường vàng.
Vậy cái kiểm soát này tôi cho rằng là rất là cần thiết và phải làm khắt khe trong chỗ này.
Một số luật sư cho rằng là thị trường bất động sản.
Và thị trường vàng loạn giá.
Liệu có phải là vì luật hình sự có tội thao túng thị trường chứng khoán?
Nhưng mà chưa có tội thao túng thị trường vàng và thị trường bất động sản.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về nhận định này ạ?
Trước hết là cái thao túng thị trường chứng khoán.
Nó khác hoàn toàn so với cái thao túng của thị trường vàng hay thị trường bất động sản.
Vì thị trường chứng khoán nó là một cái thị trường mà được bán trên cái giấy tờ có giá.
Còn thị trường vàng và thị trường bất động sản là những thị trường vật chất.
Vì vậy cho nên là có cái chuyện thao túng của hai thị trường này.
Thì cái tác động nó cũng khác nhau.
Và cái cơ chế thao túng cũng khác nhau.
Đối với thị trường vật chất như là vàng, bất động sản.
Nếu như có những hình cơ hành vi mà đầu cơ thao túng thổi giá.
Thì bản thân trong các cái luật hiện hành cũng đã có cơ chế để xử lý.
Tuy nhiên thì nó không có những cái cơ chế giống như là mua đi bán lại đẩy giá như là thị trường chứng khoán.
Do vậy cho nên là tôi cho rằng.
Đây không phải là chúng ta do hỏng về pháp luật.
Mà do là những yếu tố chúng ta cơ chế quản lý nó chưa đồng bộ.
Đồng thời cũng có những các yếu tố xử lý trên cơ sở những quy định pháp luật hiện hành.
Chưa thật sự là khắt khe, chưa thật sự là nghiêm khắc.
Vâng, như vậy trong thời gian tới thì điều quan trọng nhất là.
Chúng ta phải có những cơ chế cũng như là chính sách đủ mạnh để quản lý thị trường vàng ạ, đúng không ông?
Rõ ràng là trong cái bối cảnh hiện nay chúng ta đều thấy.
Cái thị trường vàng nó đang rất là bất ổn.
Là do các cái cơ chế chính sách của chúng ta đang rất là bất cập.
Chúng ta cần phải thay đổi cơ chế chính sách.
Thay đổi một cách là triệt để.
Thay đổi căn bản.
Cơ chế quản lý vàng.
Điển hình như là cái việc là chúng ta đang độc quyền về vàng miếng.
Thì cần phải xóa bỏ cái độc quyền vàng miếng.
Rồi là cơ chế để kiểm soát trong cái chuyện nhập khẩu vàng.
Để làm sao liên thông được cái vàng trong nước, vàng quốc tế.
Hoặc là những cái phương thức về tổ chức giao dịch.
Để tạo ra cái thị trường trong nước.
Thị trường quốc tế nó liên thông với nhau một cách nhanh nhất.
Thì nó dễ cân đối giữa cung và cầu.
Thì cái thị trường nó sẽ ổn định hơn.
Do vậy cho nên là phải thực thi những các cái giải pháp.
Về cơ chế, về chính sách.
Cho tổ chức quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Rõ ràng đấy là một cái điều rất là cấp bách.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị.
Giá nhà chung cư kể cả nhà ở xã hội tại một số địa bàn tăng cao đột biến.
Do nguồn cung khan hiếm.
Cơ cấu sản phẩm trên thị trường mất cân đối.
Cần đánh giá và có giải pháp ổn định.
Đồng thời thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội trong thời gian vừa qua.
Thông tin sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Thời gian qua, giá đất nền có dấu hiệu tăng trở lại ở các thành phố lớn.
Thậm chí tăng giá cao cục bộ do đầu cơ.
Gây ảnh hưởng đến nhu cầu về nhà ở của người dân, người lao động.
Giá nhà trung cư kể cả nhà ở xã hội.
Tại một số địa bàn tăng cao đột biến do nguồn cung khan hiếm.
Cơ cấu sản phẩm trên thị trường mất cân đối.
Do vậy, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị Chính phủ đánh giá và có giải pháp ổn định tình hình phát triển nhà ở xã hội.
Đồng thời đề nghị chính phủ chỉ đạo thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội trong thời gian vừa qua.
Xác định vướng mắc, bất cập, vi phạm tiêu cực để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Dự thảo luật nhà giáo quy định chế độ nghỉ hưu đối với nhà giáo, trong đó đề xuất giáo viên mầm non được nghỉ hưu khi đủ 55 tuổi.
Cụ thể, giáo viên mầm non được nghỉ hưu khi đủ 55 tuổi và được hưởng các chế độ nghỉ hưu theo quy định.
Tuổi nghỉ hưu của các nhà giáo khác thực hiện theo quy định của Bộ luật Lao động.
Trước 6 tháng tính đến ngày nhà giáo nghỉ hưu, cơ quan tổ chức đơn vị quản lý nhà giáo phải thông báo bằng văn bản về thời điểm nghỉ hưu.
Trước 3 tháng tính đến ngày giáo viên nghỉ hưu, cơ quan tổ chức đơn vị quản lý nhà giáo ra quyết định nghỉ hưu.
Cơ sở giáo dục có thể ký hợp đồng lao động với người hưởng chế độ hưu trí nếu đơn vị có nhu cầu và người hưởng chế độ hưu trí có nguyện vọng.
Sẽ cung cấp miễn phí phần mềm chống lừa đảo cho người dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đặt kế hoạch hoàn thành trong 6 tháng đầu năm 2024.
Đây là dự án mang tính cộng đồng phi lợi nhuận.
Không sử dụng ngân sách nhà nước, kinh phí được huy động từ nguồn tài trợ xã hội.
Phần mềm này, người dùng có thể tránh được phần lớn các cuộc tấn công lừa đảo hiện nay.
Với chức năng quét mã độc, người dùng sẽ được cảnh báo khi cài các ứng dụng giả mạo hoặc có chứa mã độc.
Người dùng có thể theo dõi, cập nhật các thông tin mới nhất về phần mềm phòng chống lừa đảo trên website chính thức của Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tại địa chỉ https://nca.org.vn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng cập nhật một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Phải đảm bảo lợi ích hợp pháp của người dân khi cung ứng dịch vụ trên môi trường số là yêu cầu của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ tại phiên họp tháng 5 của Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng chỉ rõ những nhiệm vụ của từng bộ ngành địa phương nhằm giải quyết những vấn đề còn tồn tại trong triển khai Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương khẩn trương rà soát các cổng dịch vụ công, các ứng dụng, hệ thống có liên quan đến giải quyết thủ tục hành chính.
Tích hợp sử dụng tài khoản định danh điện tử trong thực hiện dịch vụ công, liên kết với dữ liệu tài khoản cũ trước ngày 1 tháng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các bộ ngành sớm hoàn thiện những nhiệm vụ liên quan đến vấn đề pháp lý để phục vụ luật căn cước năm 2023.
Hoàn thiện triển khai các tiện ích trên VNeID như triển khai sổ sức khỏe điện tử trên VNeID nhân rộng ra toàn quốc trong tháng 6 tới.
Tội phạm mạng gây thiệt hại hơn 390.000 tỷ đồng là thông tin được đưa ra tại hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia dự và phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Thời gian qua, công tác phòng chống lừa đảo qua không gian mạng đã đạt được một số kết quả bước đầu quan trọng, tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn đặt ra.
Trong thời gian tới đây, có 4 trụ cột nhằm đẩy mạnh phòng chống lừa đảo trên không gian mạng, gồm tham mưu hoàn thiện chính sách.
Định hướng phát triển giải pháp công nghệ phối hợp giữa cơ quan chức năng với tổ chức doanh nghiệp.
Trách nhiệm của doanh nghiệp, tổ chức trong bảo vệ con người, phòng ngừa từ sớm, từ xa, phòng ngừa xã hội đối với lừa đảo qua không gian mạng.
Nâng cao sức đề kháng cho người dân, tổ chức tham gia môi trường mạng để phòng chống lừa đảo.
Tiền đồng của Việt Nam từ đầu năm đến nay chịu áp lực giảm giá so với đồng đô la.
Mỹ. Diễn biến tỷ giá hiện nay có thể làm gia tăng áp lực lên lạm phát cũng như là tác động không nhỏ tới các doanh nghiệp vay trả bằng đô la Mỹ và doanh nghiệp nhập khẩu.
Xung quanh vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có bài viết gia tăng áp lực tỷ giá.
Báo cáo kết quả kinh doanh quý 1 năm 2024 mới đây của một số doanh nghiệp có khoản vay lớn bằng đô la Mỹ đội thêm hàng trăm.
Thậm chí là hàng ngàn tỷ đồng chi phí vì biến động của tỷ giá.
Nhận định về tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ trong thời gian tới, các nhà phân tích đánh giá gần như chắc chắn rằng đồng đô la Mỹ có thể sẽ tiếp tục mạnh.
Ít nhất là trong quý 2 năm nay.
Các chuyên gia kinh tế khuyến cáo doanh nghiệp chủ động đối phó, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu phải chú ý đến tỷ giá hối đoái.
Để kịp thời điều chỉnh kế hoạch kinh doanh, lựa chọn thị trường xuất nhập khẩu và lựa chọn đồng tiền thanh toán có lợi cho doanh nghiệp của mình.
Dự kiến trong tháng 7 sẽ ban hành nghị định mới về quản lý cung cấp sử dụng Internet và thông tin trên mạng.
Trong đó bổ sung nhiều quy định mới để xử lý hành vi lệch chuẩn trên mạng.
Đây là thông tin được ông Lê Quang Tự Do.
Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Chia sẻ tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Thông tin và Truyền thông vào chiều ngày 13 tháng 5.
Chia sẻ trên báo Tuổi Trẻ, ông Lê Quang Tự Do đánh giá việc xử phạt hành chính với những người nổi tiếng.
Có sức ảnh hưởng với công chúng, dư luận, có phát ngôn, hành vi lệch chuẩn trên không gian mạng như hiện nay không đủ sức răn đe.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề xuất với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chế tài xử lý khác.
Trong đó có hướng hạn chế xuất hiện hình ảnh của những người này.